Kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật trong bản tin nhanh 20 giờ.
Trong quá trình tuần tra, công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện 6 đối tượng trong độ tuổi từ 26 đến 37.
Chú tỉnh Bạc Liêu và huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tụ tập trong một nhà trọ tại ấp Bến Cam, xã Phước Thiền.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã mời về trụ sở để làm việc.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an đã phát hiện cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Kiểm tra nhà trọ của đối tượng, cơ quan công an phát hiện một khẩu súng cùng nhiều viên đạn, bốn cây mã tấu và nhiều biển số xe mô tô.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 6 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí, hung khí nguy hiểm.
Được người quen nhờ mang xe đi đăng kiểm nhưng lại lừa bán để.
Chiếm đoạt gần 600 triệu đồng, đối tượng Đặng Thanh Dũng trú tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng đang bị truy xét về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó thông qua người quen giới thiệu, bị hại đã gặp Dũng và thỏa thuận giao dịch mua bán 6 xe ô tô đã qua sử dụng.
Tại địa điểm giao dịch, Dũng mang hai ô tô loại 16 chỗ cùng giấy tờ đăng ký đăng kiểm để làm tin đến giao cho bị hại.
Sau khi bàn bạc trong ngày 24 tháng 3, bị hại tiếp tục chuyển tiền nhiều lần đến số tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp với tổng số tiền 560 triệu đồng.
Nhận được tiền, Dũng đã rời đi và hứa hẹn là sẽ lấy thêm 4 chiếc ô tô còn lại.
Qua tìm hiểu, bị hại biết mình bị lừa, hai xe ô tô đã nhận là tài sản của một công ty mà nhân viên đã nhờ Dũng đem đi đăng kiểm.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
trốn truy nã hai mươi năm năm về tội tham mưu tài sản
trốn truy nã hai mươi năm năm về tội tham mưu tài sản
Vào ngày 25 tháng 3, Lê Thị Thường sinh năm 1960 đã bị công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt giữ thành công.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng năm 1980, Lê Thị Thường là nhân viên thủ quỹ của Chi cục Thuế huyện Tuần Giáo.
Do thua lỗ trong kinh doanh, vào đầu năm 1998, đối tượng đã nhiều lần rút tiền từ kết sắt của cơ quan để trả nợ.
Với số tiền lên đến 70 triệu đồng.
Sau khi bị Chi cục Thuế huyện Tuần Giáo phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Thường đã bỏ trốn.
Đổi tên thành Lê Thị Hường và sinh sống ở Gia Lai, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau gần 2 tháng xác minh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Lê Thị Thường.
Khi đang trú tại phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Vào sáng ngày hôm nay, gần 90.000 thí sinh đã tham dự kỳ thi đánh giá năng lực đợt 1 năm 2023.
Do Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tại 21 tỉnh thành.
Kỳ thi lấy kết quả xét tuyển vào hơn 80 trường đại học cao đẳng.
Đây là đợt thi có số thí sinh đông nhất từ trước đến nay.
Thí sinh sẽ làm 120 câu hỏi trắc nghiệm khách quan trong 150 phút với thang điểm 1.000.
Thời gian làm bài thi trong vòng 3 giờ.
Các nội dung có trong đề thi gồm sử dụng ngôn ngữ, toán học, tư duy logic và phân tích số liệu giải quyết vấn đề.
Nội dung đề thi được tích hợp cả về mặt kiến thức và tư duy.
Dưới hình thức cung cấp số liệu dữ kiện và các công thức cơ bản.
Không yêu cầu thí sinh học thuộc lòng.
Về chỉ tiêu tuyển sinh bằng phương thức này, đại diện Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cho biết theo.
Kế hoạch hoạt động trọng tâm năm 2023 là tăng cường triển khai các phương thức xét tuyển.
Trong đó tăng tỷ lệ chỉ tiêu xét tuyển bằng phương thức đánh giá năng lực tối thiểu.
Đạt 45% tổng trí tiêu.
Kết quả của đợt thi này được công bố vào ngày 4 tháng 4.
Chỉ còn khoảng một tháng nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhưng hiện nay thì vé máy bay trên các đường bay từ Hà Nội tới các thành phố du lịch trọng điểm.
Đều đang rất cao, nhiều chuyến bay đã thông báo hết vé.
Tế.
Chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và hè sắp tới.
Các hãng hàng không đều đã sớm xây dựng kế hoạch tăng tải, tăng chuyến.
Để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách.
Trong đó, Vietnam Airlines Group thông báo riêng mạng máy bay nội địa.
Sẽ tăng cường khai thác tối đa cho dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Với tỷ lệ số chuyến bay và số ghế tăng gần 35% so với cùng kỳ của năm trước.
Hãng hàng không Bamboo Airways cũng thông báo dự kiến tăng 15% cung ứng tải nội địa.
Vietjet Air thông báo tăng 152 chuyến bay mỗi ngày, cung cấp 27.600 chỗ cho hành khách.